Công an tỉnh Lâm Đồng vừa tạm giữ 14 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Trước đó, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại vườn hoa nhà kính số 6/13 đường Thái Phiên, phường 12 thành phố Đà Lạt của bà Nguyễn Thị Gái làm chủ có chứa đánh bạc.
Công an thành phố Đà Lạt phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang 14 đối tượng.
Trong đó có 12 nam và 2 nữ đều có hộ khẩu thường trú tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại chiếu bạc, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 130 triệu đồng tiền mặt, 8 xe mô tô và một xe ô tô.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò tổ chức và tham gia đánh bạc của các đối tượng.
Cùng hành vi chứa chấp đánh bạc của bà Nguyễn Thị Gái để truy tố trước pháp luật.